Tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra tàu hàng mang số hiệu TB 1329 đang chở 700 mét khối than có dấu hiệu nghi vấn.
Tàu TB 1329 gồm 4 thuyền viên do ông Đào Mạnh Hưng, 43 tuổi, trú tại xã Thanh An, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 700 mét khối than nhiệt thấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số khoáng sản chở trên tàu.
Ba thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã dẫn giải tàu TB 1329 về khu vực neo đậu an toàn, tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.